Thành phố Hồ Chí Minh chưa có cơ sở để xem covid mười chín là bệnh cúm mùa.
Theo Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm, dịch COVID-19 là một sự việc chưa từng có tiền lệ.
Chúng ta chưa hiểu đủ về nó để có thể kết luận COVID-19 giống như sốt xuất huyết hay dạng bệnh lý thông thường.
Chiều ngày 14 tháng 2, Ban chỉ đạo phòng chống dịch và phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức họp báo định kỳ thông tin về tình hình dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Chưa có cơ sở để xem COVID-19 là bệnh cúm mùa.
Theo Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Trong 7 ngày qua, tỷ lệ tử vong vì Covid tại tp hcm giảm xuống mức thấp, dưới 4 ca một ngày.
Có ngày không ghi nhận ca tử vong.
Mặc dù đây là tín hiệu lạc quan, nhưng trước câu hỏi có thể xem COVID-19 như bệnh cúm mùa thông thường hay không?
Khi số ca mắc và tử vong đang ngày càng giảm, bà Nguyễn Thị Quỳnh Mai cho rằng.
Chưa có cơ sở để xem xét COVID-19 như cúm mùa và xử lý như một bệnh lý thông thường.
Bà nói, dịch COVID-19 là một sự việc chưa từng có tiền lệ, chúng ta chưa hiểu biết đủ về nó.
Để có thể kết luận COVID-19 giống như sốt xuất huyết hay một dạng bệnh lý thông thường.
Người dân phải tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, không nên chủ quan.
Về tác động của COVID-19 ở trẻ em, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
Qua theo dõi tại tp hcm, trẻ mắc covid mười chín thường không có diễn biến nặng.
Và ít tử vong hơn so với người lớn tuổi.
Tuy nhiên, các nhóm trẻ em suy dinh dưỡng, béo phì hoặc có bệnh nền vẫn phải thật thận trọng.
Vì những trẻ này thường có thể trạng yếu nên có nguy cơ biến chứng nặng cao hơn khi mắc covid mười chín.
Vì vậy, các phụ huynh cần thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch cho trẻ.
Và tiêm vaccine cho trẻ ngay khi đến lượt.
Dự kiến tiêm vaccine cho 970.000 trẻ em.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết.
Hiện nay, Bộ Y tế chưa có hướng dẫn chi tiết về kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tuy nhiên, Sở Y tế đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố về kế hoạch tiêm cho 970.000 trẻ thuộc nhóm này.
Đang sinh sống trên địa bàn thành phố, bao gồm 950.000 trẻ đi học và 20.000 trẻ không đi học.
Số liệu này do cơ sở giáo dục đào tạo cùng Sở Lao động Thương binh và Xã hội thống kê.
Dự kiến thời gian tiêm mũi 1 diễn ra trong 30 ngày, mũi 2 trong 30 ngày.
Khoảng cách giữa hai mũi do Bộ Y tế hướng dẫn.
Trong thời gian chờ triển khai, HCDC đã tập huấn, hướng dẫn các địa phương về quy trình tiêm chủng an toàn cho trẻ.
Giám sát công tác tiêm chủng, bảo quản vaccine và cách xử lý khi có sự cố.
Việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi phải có sự đồng ý của phụ huynh trên tinh thần tự nguyện.
Trong trường hợp gia đình trẻ không đồng thuận, về nguyên tắc trẻ vẫn được đi học bình thường.
Tuy nhiên, địa phương và ngành y tế giáo dục sẽ cố gắng thuyết phục phụ huynh cho trẻ tiêm vaccine để đảm bảo sức khỏe và an toàn cho trẻ.
Ông Nguyễn Hồng Tâm cũng cho biết, sau kỳ nghỉ Tết, do hoạt động đi lại và giao lưu tăng cường nên số ca mắc COVID-19 tại thành phố tăng nhẹ.
Ngày cao nhất có 300 ca mắc mới, tuy nhiên 2 ngày qua số ca mắc đã giảm. Cụ thể ngày 13 tháng 2 có 182 ca, ngày 14 tháng 2 cũng dưới 200 ca.
Quan trọng nhất là số ca tử vong vẫn giảm rất thấp, đây là tín hiệu rất lạc quan.
Ông Tâm nhận định, khi học sinh đi học trực tiếp trở lại, nguy cơ số ca mắc có thể tiếp tục tăng cao do việc chấp hành.
Phòng dịch của trẻ em không như người lớn. Ngành y tế và ngành giáo dục thành phố cam kết sẽ làm hết sức mình để thực hiện tốt nhất.
Quy trình xử lý khi phát hiện F và F1, cố gắng không để xảy ra lây lan dịch bệnh trong nhà trường.
Liên quan đến quy định về phòng chống dịch COVID-19 với người nhập cảnh, ông Nguyễn Hồng Tâm thông tin.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện không còn xét nghiệm nhanh cho đối tượng này tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Quy trình mới được thực hiện như sau. Trước khi lên máy bay về Việt Nam, hành khách phải có kết quả PCR âm tính trong 72 giờ.
Và thực hiện khai báo y tế.
Sau khi nhập cảnh về Việt Nam, hành khách phải khai báo y tế trên phần mềm pc covid.
Người tiêm đủ số mũi vaccine covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh sẽ được về nhà và cách ly.
Theo dõi sức khỏe trong 3 ngày, không tiếp xúc với người khác hoặc ra khỏi nhà.
Vào ngày thứ ba, y tế địa phương sẽ đến nhà lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Nếu âm tính, người nhập cảnh tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà trong 14 ngày.
Trong thời gian thực hiện cách ly tại nhà, nếu nhân viên y tế nhận thấy có yếu tố nghi ngờ.
Sẽ xét nghiệm lại cho người nhập cảnh.
Với người nhập cảnh chưa tiêm đủ số mũi vaccine sẽ phải cách ly bắt buộc tại nơi lưu trú trong 7 ngày.
Y tế địa phương sẽ thẩm định điều kiện nhà cửa của người này, nếu đáp ứng đủ điều kiện sẽ được cách ly tại nhà.
Nếu không đủ điều kiện, người này sẽ phải cách ly tập trung hoặc tại khách sạn.
Y tế địa phương lấy mẫu xét nghiệm PCR vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Nếu âm tính, người nhập cảnh tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Trong thời gian 14 ngày, người nhập cảnh dương tính với SARS-CoV-2 sẽ được điều trị.
Tại các bệnh viện giã chiến 3 tầng hoặc cơ sở y tế tư nhân theo nguyện vọng.
Phát hiện 3 F trong ngày đầu học sinh mầm non, tiểu học, học sinh lớp 6 đến trường.
Ngày 14 tháng 2 là ngày đầu trẻ mẫu giáo và học sinh lớp 1 đến 6 ở tp hcm trở lại trường học.
Ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Đã có 159.325 trên 228.262 trẻ mẫu giáo đến trường.
Tương đương với 66,3.
Số học sinh tiểu học tới trường là 670.366 trên 698.356 em, tương đương với 95,99%.
Số học sinh lớp 6 tới trường là 89.818 và 94.903 học sinh, tương đương với 94,9.
Nhìn chung, các học sinh đến trường với không khí háo hức và phấn khởi.
Trong tuần đầu đi học trở lại, khối mầm non không tổ chức ăn sáng, bảo mẫu.
Giáo viên tập trung đón trẻ từ buổi đầu học.
Ở cấp tiểu học, nhiều cơ sở tổ chức học bán chú, một số cơ sở chưa tổ chức lại hoạt động này.
Do chưa đáp ứng đòi hỏi về quy định phòng chống dịch và cơ sở vật chất.
Về tầm soát dịch, ông Trọng cho biết trong ngày 14 tháng 2, khối mầm non đã phát hiện một f.
Khối tiểu học có 1 f, lớp 6 cũng có 1 f. Các cơ sở giáo dục đã phối hợp cơ quan y tế địa phương.
Để xử lý theo quy định.
Theo ông Trọng, các trường hợp F1 liên quan đến những F được phát hiện đều âm tính với sars cov hai.
Sáng ngày 14 tháng 2, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm có chỉ đạo về việc các cơ sở giáo dục.
Thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch, tổ chức theo dõi xét nghiệm tầm soát.
Cán bộ nhân viên nhà trường khi ra khỏi thành phố cần theo dõi tầm soát nhằm nhanh chóng xác định được f.
Để xử lý và xác định F1 kịp thời, đúng quy trình.
Trong trường hợp phát sinh vấn đề cần báo cáo ngay ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương.
Để có thể có phương án xử lý phù hợp.
Sở đã tập huấn cho bộ phận căng tin ở những cơ sở giáo dục dạy bán chú, nội chú.
Để đảm bảo dinh dưỡng và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đây cũng là hoạt động được thực hiện thường xuyên.
Tuy nhiên, năm nay sẽ kết hợp nghiêm ngặt hơn với quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt ở khối tiểu học, nhiều trường vẫn còn thận trọng khi tổ chức bán chú.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé